Cứ vào đầu tháng Giêng hàng năm, khi những cánh đào nở rộ trên những sườn núi, người Dao ở các xã huyện Sapa, tỉnh Lào Cai lại tổ chức lễ hội hát giao duyên truyền thống, thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước đến khám phá trải nghiệm.
Đồng thời, lễ hội hát Giao Duyên cũng là dịp quảng bá tiềm năng du lịch Sapa, bảo tồn giá trị văn hóa và nâng cao đời sống vật chất cho cộng đồng dân tộc Dao tại đây.
Lễ hội hát giao duyên được chia làm hai phần gồm lễ và hội. Phần lễ bắt đầu bằng việc tái hiện lại nghi lễ nhảy của người Dao.
Mục đích chính của nghi lễ là cầu khấn tổ tiên phù hộ sang năm mới, mọi người trong gia đình họ hàng được mạnh khỏe, cầu mưa thuận gió hòa mùa màng bội thu.
Phần hội là màn tái hiện lễ rước dâu của người Dao, hát giao duyên nam nữ bằng những bài ca cổ độc đáo, bộc lộ đời sống văn hóa tinh thần phong phú, bản sắc dân tộc độc đáo của người Dao ở Sapa.
Đây là cái dịp đầu năm để những trai.
Đứng đôi trai gái tìm hiểu yêu đương, và đây là một nét đẹp truyền thống nhiều các dân tộc thì đều có, nhưng mà mỗi một dân tộc thì đều có một cái thể hiện một cách đặc thù riêng của dân tộc mình.
Thế và đối với cái hoạt động này thì đối với chính quyền địa phương thì luôn luôn quan tâm, giữ gìn, phát huy và luôn đây là.
Coi đây là một trong những giá trị truyền thống văn hóa của các dân tộc, trong đó dân tộc Dao, giữ gìn, phát huy để trở thành một cái nét đẹp truyền thống của các dân tộc.
Và qua đây thì cũng là để cho du khách đến để tìm hiểu, khám phá.
Và thấy được những nét đẹp truyền thống của dân tộc, các dân tộc của huyện Sapa.
Đến với lễ hội, du khách và bà con nhân dân nơi đây có thể hòa mình trong không khí tưng bừng của các hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể thao.
Mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc như chơi đu, leo cột mỡ, bịt mắt đánh trống.
Bên cạnh đó, du khách còn được thưởng thức những sản phẩm đặc trưng của địa phương mà không nơi nào có được.
Đây là lần đầu tiên tôi đến đây và tôi thấy là cái không khí lễ hội đây rất là vui.
Vẻ, nhộn nhịp, tất cả cho mọi người rất là vui.
Ấn tượng nhất là cái như là cái phong tục tập quán, cái nền văn hóa của cái dân tộc, người dân tộc ở vùng cao này là cái điều mới lạ.
Và người đi lễ hội người ta được thưởng thức và được chứng kiến, xâm nhập vào tất cả những cái cuộc sống của dân bản và những cái phong cảnh xung quanh.
Việc duy trì tổ chức các lễ hội truyền thống ở Sapa không chỉ phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.
Mà còn khơi dậy sức mạnh tập thể trong khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Khuyến khích người dân tích cực tham gia phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, du lịch ở địa phương.
Đưa Sapa trở thành điểm đến gần gũi quen thuộc với du khách.
Góp phần tuyên truyền các hoạt động văn hóa trong năm du lịch quốc gia Lào Cai Tây Bắc hai nghìn hai mươi.